Thưa quý vị, ngày hôm nay Việt Nam đã ghi nhận 11.919 ca khỏi bệnh COVID-19.
Số ca mắc mới là 11.527 ca, trong đó 2 ca nhập cảnh và 11.525 ca ghi nhận trong nước.
Đã giảm 162 ca so với ngày trước đó.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Tại thành phố Hồ Chí Minh là giảm 1.086 ca, tại Long An là giảm 63 ca, tại Tiền Giang là giảm 16 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Bình Dương tăng 570.
Đồng Nai là 340, An Giang là 65.
Còn tại thành phố Hà Nội, tính từ 12 h đến 18 h ngày hôm nay.
Địa bàn thành phố không ghi nhận ca mắc mới.